Thưa quý vị, sau 10 ngày xuất quân thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ và trở về.
Nhằm động viên đoàn công tác, các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long cùng đại diện các ban bộ ngành đã có mặt tại sân bay Nội Bài.
Tại lễ đón, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho các thành viên đoàn công tác.
Vì đã có thành tích xuất sắc, đột xuất trong công tác cứu nạn cứu hộ, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Trong tối cùng ngày tại thành phố Hồ Chí Minh, đại diện ban giám đốc công an thành phố cùng gia đình 5 cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng đã có mặt tại sân bay Tân Sơn Nhất để đón thành viên đoàn hỗ trợ nhân đạo của Công an tp Hcm tham gia tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân trong vụ động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Những nỗ lực cố gắng của các cán bộ chiến sĩ đã để lại dấu ấn hình ảnh đẹp người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam trong lòng bạn bè quốc tế.
Thể hiện sự chuyên nghiệp, tâm huyết với công việc và một bản lĩnh kiên cường.
Chuyển sang thông tin khác, Công an huyện Hớn Quảng, tỉnh Bình Phước cho biết là đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ nạn nhân Nguyễn Thị Lý.
Trú tại xã Tân Quan, huyện Hớn Quản, tử vong với nhiều vết thương trên người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, chị Lý sống chung như vợ chồng với Lê Văn Ga trú tại tỉnh Bến Tre.
Trong quá trình sinh sống, cả hai thường xảy ra mâu thuẫn.
Vào ngày 12 tháng 2 năm 2023, Ga đã dọn ra ở riêng.
Tuy nhiên cho đến sáng ngày 17 tháng 2, khi chị Lý đang ở trong phòng thì bất ngờ bị Ga dùng hung khí tấn công dẫn đến tử vong.
Ga bị công an huyện Hớn Quản bắt giữ ngay sau khi đang lẩn trốn tại ấp Long Bình, xã Tân Quan.
Quá trình bắt giữ biết hung thủ đã uống thuốc sâu nên cơ quan công an đã nhanh chóng đưa đi cấp cứu.
Và hiện sức khỏe đang dần phục hồi.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa xét xử và tuyên phạt Nguyễn Hữu Thế, trú tại huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang 12 năm tù.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy và một năm tù về tội tàng trữ sử dụng vào việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổng hợp hình phạt là 13 năm tù.
Theo có trạng, Thế là người nghiện ma túy.
Bị cáo đã nhiều lần mua ma túy ở tp hcm mang về nhà trọ ở thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang cất giấu.
Để sử dụng và bán lại cho những con nghiện khác để kiếm lời.
Đến chiều ngày 11 tháng 3 năm 2022, Thế bị công an thành phố Rạch Giá bắt quả tang và thu giữ gần 50 gram ma túy đá.
Trước khi bị bắt, Thế đã 17 lần bán ma túy đá cho nhiều con nghiện.
Ngoài ra đối tượng còn tàng trữ trái phép nhiều dụng cụ nhằm mục đích để sử dụng trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, sau 10 ngày xuất quân thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đoàn công tác cứu hộ quốc tế Bộ Công an Việt Nam đã xuất sắc hoàn thành nhiệm vụ và trở về vào chiều ngày hôm qua là ngày 19 tháng 2.
Những kết quả đạt được trong chuyến công tác đã thể hiện bản lĩnh, tính nhân văn, chuyên nghiệp cao.
Khẳng định năng lực tham gia và khả năng hoàn thành các nhiệm vụ quốc tế của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Ghi nhận những nỗ lực cố gắng của 24 cán bộ chiến sĩ, vào chiều qua thì lãnh đạo Bộ Công an cùng đại diện các ban bộ ngành.
Đã có mặt tại sân bay quốc tế Nội Bài để đón, khen thưởng, động viên.
Sau đó thì vào đêm qua tại thành phố Hồ Chí Minh, đại diện ban giám đốc công an thành phố Hồ Chí Minh cùng gia đình 5 cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tham gia đoàn công tác của Bộ Công an đã có mặt tại sân bay Tân Sơn Nhất để đón đồng đội cũng như người thân của mình.
Trong niềm tự hào và cảm phục.
Tìm kiếm trong đống đổ nát thì chúng tôi đã phát hiện còn một cái sự sống, nên chúng tôi đã nhanh chóng sử dụng các thiết bị để hỗ trợ và có thể xác định được vị trí của nạn nhân.
Và cuối cùng chúng tôi đã đưa một cái nạn nhân thanh niên 17 tuổi còn sống ra ngoài một cách an toàn.
Trước khi về nước thì chúng tôi trên đường di chuyển ở sân bay thì gặp đâu người dân người ta cũng cảm ơn Việt Nam rất là nhiều.
Nên chúng tôi cảm thấy rất là vui.
Lúc trước cũng hơi lo nhưng mà bây giờ là quen rồi.
Bây giờ mà thấy anh mà làm việc tốt như vậy thì em cũng tự hào, rồi cũng động viên anh.
Biết là khó khăn nhưng mà cũng động viên anh.
Anh làm việc tốt thì em đây cũng ủng hộ hết sức.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Có hành vi gây dối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ.
Bốn đối tượng trong độ tuổi từ 17 đến 20 trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Biên Hòa tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ và xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trước đó vào đêm 3 tháng 2, trên địa bàn phường Tân Biên, khoảng 20 đối tượng do đối tượng Vũ Đình Sang 24 tuổi cầm đầu.
Mang súng và cả mã tấu xuống đường.
vũ đình sang gây náo loạn đường phố
Khi bị tổ công tác của công an phường truy đuổi, Sang đã hô hào kích động đồng bọn dùng kiếm.
Dao tự chế, súng chống trả quyết liệt và đập phá xe mô tô của lực lượng tuần tra.
Buộc lực lượng này phải nổ súng và xịt hơi cay trấn áp.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đã tiến hành truy xét nhanh các đối tượng.
Đến ngày 17 tháng 2 đã bắt được 14 đối tượng có liên quan, thu giữ 4 khẩu súng, nhiều vỏ đạn, điện thoại di động.
Vũ Đình Sang cùng một số đối tượng trong nhóm hiện vẫn đang bỏ trốn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đang khẩn trương mở rộng điều tra, truy bắt các đối tượng còn lại.
Công an huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ nạn nhân Nguyễn Thị Lý.
Trú tại huyện Hớn Quản tử vong với nhiều vết thương trên người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, chị Nguyễn Thị Lý sống chung như vợ chồng với Lê Văn Ga.
Quê tỉnh Bến Tre.
Trong quá trình sinh sống, cả hai thường xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 12 tháng 2, Ga dọn ra ở riêng và không còn sống chung với chị Lý.
Khoảng 4 giờ sáng ngày 17 tháng 2, khi chị Lý đang đánh răng trong phòng vệ sinh.
Thì bất ngờ bị Ga dùng hung khí tấn công.
Nghe tiếng kêu la, anh Nguyễn Khắc Hùng, em trai chị Lý chạy sang.
Thì thấy Ga đang dùng tay cầm đầu chị Lý dìm xuống chậu nước.
Thấy anh Hùng thì ga bỏ chạy.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng chị Lý đã tử vong.
Các bị công an huyện Hớn Quản bắt giữ.
Sau đó, khi đang lẩn trốn tại xã Tân Quan, huyện Hớn Quản.
Trong quá trình bắt giữ, hung thủ đã uống thuốc sâu.
Nên cơ quan công an đã nhanh chóng đưa đi cấp cứu.
Hiện sức khỏe đã dần hồi phục.
Thưa quý vị, thói quen của ngư dân là thường giong buồm theo lường cá để đánh bắt.
Ngư dân của chúng ta thì không phải ngoại lệ.
Tuy nhiên, kể từ khi luật cảnh sát biển Việt Nam ra đời.
Rất nhiều ngư dân của chúng ta đã có ý thức cao về pháp luật.
Trên biển trong mỗi chuyến ra khơi.
Với gần 20 năm đi đánh bắt hải sản xa bờ.
Kinh nghiệm đi biển giúp ngư dân Nhạc biết luồng nước như thế nào là nhiều cá.
Nhưng cũng không ít lần mải mê đánh bắt.
Anh cùng các thuyền viên đi lạc vào biên giới nước bạn.
Khi được cảnh sát biển Việt Nam tuyên truyền.
Thì chúng em không sang bên nước bạn làm ấy.
Không sang nước bạn khai thác thủy sản.
Những buổi tuyên.
Truyền về IUU do Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1.
Phối hợp với Ban dân vận Tỉnh ủy Ninh Bình tổ chức tại huyện Kim Sơn.
Là một trong những hành động thiết thực và được tổ chức thường xuyên.
Nội dung tuyên truyền tập trung vào các vấn đề như lịch sử quy định IUU của EC.
Và thực trạng tàu cá Việt Nam vi phạm vùng biển nước ngoài trong thời gian qua.
Quy định của một số quốc gia trong xử lý tàu cá nước ngoài vi phạm.
Quy định của pháp luật Việt Nam khi xử lý tàu cá Việt Nam vi phạm.
Tác động thẻ vàng của EC đối với xuất khẩu thủy sản Việt Nam.
Một số vấn đề ngư dân cần lưu ý khi khai thác thủy hải sản trên biển.
Với cương vị là phó bí thư cũng như là trưởng khối dân vận.
Tôi đã tham mưu cho Ban Thường vụ Đảng ủy.
Cũng đã quán triệt triển khai các cái quy định của Đảng và Nhà nước.
Cũng như là về cái luật đánh bắt hải sản.
Về các cái vi phạm mà không được đối với các ngư dân.
Không được đánh bắt các hải sản.
Đối với sai quy định.
Đối với về phía các đoàn thể thì chúng tôi cũng làm tốt công tác phối hợp.
Với mặt trận Tổ quốc, với các đoàn thể chính trị.
Các ngư dân để triển khai cho bà con nhân dân.
Có đi đánh bắt xa bờ thì chúng ta cũng phải đảm bảo.
Theo đúng quy định, không được đánh bắt trái quy định. 9 tháng đầu năm.
2022, không có trường hợp tàu cá Việt Nam.
Bị các lực lượng chức năng nước ngoài bắt giữ xử phạt.
Thuộc vùng biển do vùng cảnh sát biển 1 quản lý.
Cảnh sát biển 1 đã sử dụng 36 tàu trực sẵn sàng cơ động.
Tại hai điểm đảo kết hợp tuần tra, kiểm tra, kiểm soát.
Thực hiện nhiệm vụ chống khai thác iuu so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Tăng 10 lượt chiếc, đã tiến hành kiểm tra, tuyên truyền IUU trên biển.
Cho 208 tàu cá Việt Nam, phối hợp với chính quyền các địa phương.
Tổ chức 16 lượt chương trình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Kết hợp tuyên truyền và cấp phát được gần 38.000 tờ rơi.
Về chống khai thác iuu.
Cùng 10.000 cuốn sổ tay tuyên truyền biển đảo.
Tháng 5 hoặc tháng 6, Ủy ban châu Âu EC sẽ sang kiểm tra chúng ta.
Một lần cuối để quyết định là có rút thẻ vàng hay áp thẻ đỏ.
Thì tôi nghĩ rằng với sự chỉ đạo sát sao của chính phủ.
Sự quyết tâm của Ban chỉ đạo IU của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Sự chỉ đạo sát sao, quyết liệt của Ban chỉ đạo IUU Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Cũng như ban chỉ đạo của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 chúng tôi.
Thì tôi nghĩ rằng là bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Bằng sự đấu tranh, bằng công tác tuyên truyền.
Thì từ nay đến cái thời điểm đó và về sau.
Thì chúng ta không có cái việc là tàu cá ngư dân chúng ta vi phạm vùng biển nước ngoài.
Khai thác hải sản bất hợp pháp không khai báo.
Sau khi luật cảnh sát biển Việt Nam được triển khai vào cuộc sống.
Một tín hiệu vui là phía Ủy ban châu Âu EC đã có những đánh giá tốt.
Khi khẳng định Việt Nam đang rất nỗ lực.
Ngư dân Việt Nam cũng đã có ý thức cao trong vùng được phép đánh bắt.
Dự kiến nếu tình hình dịch bệnh ổn định.
Trong quý 1 năm 2023, EC sẽ tiếp tục sang Việt Nam kiểm tra trực tiếp.
Tại các cảng cá, các địa phương về những nỗ lực từ phía Việt Nam.
Từ đó có những khuyến cáo mới cho lộ trình gỡ thẻ vàng của Việt Nam.